Tuổi trẻ cả nước tích cực đóng góp xây dựng tổ chức đoàn ngày càng vững mạnh, xứng đáng là những người chủ tương lai, là rường cột của nước nhà. Chiều nay tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi gặp mặt với các đồng chí cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Quảng Nam nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng tỉnh 24 tháng 3 năm 1975, 24 tháng 3 năm 2018. Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những thành tựu đạt được của tỉnh. Quảng Nam đã có bước phát triển toàn diện vượt bậc, nhất là trên lĩnh vực phát triển du lịch, dịch vụ, thủy điện.
Tuy nhiên, thời gian qua, Quảng Nam đã xảy ra nhiều vấn đề sai phạm trong công tác cán bộ.
Đây là bài học sâu sắc đối với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, sắp tới tỉnh Quảng Nam cần phát huy truyền thống đoàn kết.
Tiếp tục vượt qua khó khăn, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo mọi điều kiện thuận lợi để người dân, doanh nghiệp đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Tỉnh cần đẩy mạnh thu hút đầu tư, huy động mọi nguồn lực cho đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội.
Trong quá trình phát triển, địa phương cần tiếp tục phối hợp với tỉnh Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng.
Tạo ra bước đột phá trong phát triển và phấn đấu đến năm 2020 trở thành tỉnh khá trong cả nước.
Hôm nay đúng 7 giờ 10 phút giờ địa phương, tức 13 giờ 10 phút theo giờ Hà Nội, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu.
Đã đến sân bay Geneva, Thụy Sĩ, bắt đầu chuyến công du tham dự Đại hội đồng lần thứ 138 Liên minh Nghị viện Thế giới, gọi tắt là IPU 138.
Và các hội nghị liên quan.
Từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 3 tại Geneva, Thụy Sĩ, theo lời mời của Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới Gabriela Cuevas Barron.
Đón và chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn tại Geneva có Đại sứ, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Geneva Dương Chí Dũng.
Đại sứ Việt Nam tại Thụy Sĩ Phạm Hải Bằng, đông đảo cán bộ phái đoàn, đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Sĩ.
Đại hội đồng lần thứ 138 Liên minh Nghị viện Thế giới khai mạc ngày 25 tháng 3.
Chủ đề chung của IPU 138 là giải pháp chính sách nhằm tăng cường cơ chế toàn cầu về người di cư và tị nạn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự kiến sẽ phát biểu tại phiên họp toàn thể của Đại hội đồng.
Được thành lập năm 1889 tại Paris, Pháp, Liên minh Nghị viện Thế giới IPU là tổ chức quốc tế tập hợp nghị viện các quốc gia có chủ quyền.
Với 178 thành viên, 10 thành viên liên kết và đang tiếp tục mở rộng. IPU là trung tâm hoạt động ngoại giao nghị viện khắp thế giới vì hòa bình, hợp tác giữa các dân tộc.
Tại kỳ họp Đại hội đồng IPU tháng 10 năm 2007 tại Geneva, Thụy Sĩ, lần đầu tiên đại diện của Quốc hội Việt Nam được Đại hội đồng tín nhiệm bầu vào Ban chấp hành, cơ quan lãnh đạo cao nhất của IPU.
Năm 2009, đại diện của Quốc hội Việt Nam giữ vị trí Phó Chủ tịch IPU.
Trên cương vị này, Quốc hội Việt Nam đã có điều kiện đóng góp trực tiếp, thiết thực hơn vào hoạt động của IPU, qua đó giới thiệu về Việt Nam, tranh thủ sự ủng hộ của bạn bè quốc tế đối với sự nghiệp đổi mới, xây dựng đất nước.
Dự kiến trong ngày hôm nay theo giờ địa phương, tức chiều và tối nay theo giờ Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội sẽ có các cuộc tiếp xúc song phương với lãnh đạo IPU, lãnh đạo nghị viện các nước tham dự IPU.
Và nói chuyện với nhân viên cán bộ phái đoàn Việt Nam tại Geneva, Đại sứ quán Việt Nam tại Thụy Sĩ.
Tiếp tục những thông tin trong nước đáng chú ý.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum phối hợp với Ban liên lạc Trung đoàn 209 tổ chức lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ hy sinh tại chiến trường Bắc Tây Nguyên.
Và những người con Hà Nội hy sinh trong trận đánh điểm cao 995 Chư Tan Kra cách đây 50 năm thuộc thôn 3 xã Ia Xia, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Lễ tưởng niệm diễn ra trong không khí trang trọng, thể hiện sự tri ân, biết ơn sâu sắc công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Hy sinh tại mặt trận Bắc Tây Nguyên nói chung và tại điểm cao 995 Chư Tan Kra nói riêng.
Cùng với nỗ lực tìm kiếm, quy tập được hài cốt của hơn 100 liệt sĩ, năm 2012, Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thủ đô Hà Nội và tỉnh Kon Tum.
Xây dựng công trình văn hóa tâm linh, đài tưởng niệm liệt sĩ Chư Tan Kra.
Để tri ân những người con thủ đô đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Hàng năm, chính quyền và người dân huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum đều tổ chức lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Chư Tan Kra.
Nhằm ôn lại truyền thống đấu tranh hào hùng và sự hy sinh anh dũng của các chiến sĩ trong cuộc đấu tranh chống Mỹ cứu nước.
Đồng thời là hoạt động có ý nghĩa thiết thực trong việc giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ hôm nay.
Trong khuôn khổ các hoạt động giao lưu văn hóa Nhật Bản tại Hải Phòng năm 2018.
Hôm nay tại Trung tâm Hội nghị thành phố, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng tổ chức tọa đàm xúc tiến đầu tư du lịch Nhật Bản tại Hải Phòng.
Tại buổi tọa đàm, hai bên đã trao đổi giới thiệu tiềm năng, điều kiện, cơ hội đầu tư hợp tác.
Nhất là trong lĩnh vực phát triển sản xuất và du lịch giữa thành phố Hải Phòng và các địa phương của Nhật Bản.
Đến nay, Nhật Bản là quốc gia đứng đầu về số dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Hải Phòng với hơn 134 dự án.
Tổng vốn đầu tư gần.
4,31 tỷ usd, đóng góp đáng kể vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Trong khuôn khổ buổi tọa đàm đã diễn ra lễ ký kết các biên bản ghi nhớ giữa đại diện thành phố Hải Phòng với các nhà đầu tư, doanh nghiệp Nhật Bản trong các lĩnh vực văn hóa, du lịch, vận tải và nông nghiệp.
Và khoảng 7.000 thành phố trên toàn thế giới, Việt Nam đã hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất 2018 với thông điệp Go More Green, hôm nay tôi sống xanh hơn, bằng hành động biểu trưng tắt đèn trong một giờ từ 20 giờ 30 phút đến 21 giờ 30 phút. Lễ phát động nghi thức tắt đèn Giờ trái đất 2018 vừa được Bộ Công Thương tổ chức vào 20 giờ hôm nay tại quảng.